Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến ngày 20 tháng 11 năm 2020, tổng vốn đăng ký cấp mới.
Điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài FDI đạt 26,43 tỷ đô la Mỹ.
Vốn đăng ký mới đạt 13,6 tỷ đô la Mỹ với 2.313 dự án mới được cấp giấy chứng nhận cấp phép đầu tư.
Giảm 14,8% so với cùng kỳ.
Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng cho biết vốn thực hiện của dự án FDI ước đạt 17,2 tỷ usd.
Bằng 97,6% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Công nghiệp chế biến chế tạo vẫn là lĩnh vực hút vốn ngoại.
Khi có tới 12,7 tỷ đô la Mỹ đầu tư vào lĩnh vực này, chiếm 48,2% tổng vốn đầu tư đăng ký.